Và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, sau những phản ánh về chậm trễ chi phụ cấp, Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị các đơn vị nhanh chóng chi trả phụ cấp, chế độ cho cán bộ, nhân viên y tế tình nguyện chiến phòng chống dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là đợt dịch thứ tư với biến chủng Delta đã tạo nên thách thức chưa từng có trong tiền lệ với hệ thống y tế thế giới nói chung, trong đó có Việt Nam. Tuy nhiên, vượt mọi khó khăn nguy hiểm,
Các thầy thuốc, các y bác sĩ, các nhân viên, cán bộ y tế với tinh thần tình nguyện xung phong, sẵn sàng lên đường ngay để hỗ trợ cho các địa phương chống dịch. Không thể kể hết những hy sinh mất mát và cũng không thể kể hết được những nỗ lực phi thường mà đội ngũ thầy.